Tại xã Phú Lộc, huyện Tam Bình, tỉnh Vĩnh Long đã long trọng tổ chức lễ khánh thành tượng mẹ Việt Nam anh hùng Nguyễn Thị Ngọt.
Mẹ có chồng và 6 người con đã hy sinh trong hai cuộc kháng chiến chống Pháp và chống Mỹ cứu nước.
Tượng mẹ được làm bằng đá granite xanh, nguyên khối có kích thước cao 2,2 m, ngang 1,2 m.
Công trình nhằm tôn vinh và tri ân những người mẹ Việt Nam anh hùng tỉnh Vĩnh Long nói chung.
Thông qua hình tượng tiêu biểu của mẹ Việt Nam anh hùng Nguyễn Thị Ngọt.
Mẹ Nguyễn Thị Ngọt sinh tại ấp Long Công, xã Phú Lộc, huyện Tam Bình, tỉnh Vĩnh Long.
Lấy chồng về sinh sống tại xã Song Phú, huyện Tam Bình.
Có chồng và 6 người con anh dũng hy sinh trong hai cuộc kháng chiến chống Pháp và chống Mỹ cứu nước.
Mẹ có công nuôi chứa cán bộ cách mạng, làm công tác giao liên, đóng góp tích cực cho sự nghiệp giải phóng dân tộc.
Được Chủ tịch nước tặng thưởng huân chương độc lập hạng nhất và phong tặng danh hiệu bà mẹ Việt Nam anh hùng.
Tiêu biểu cho các bà mẹ Việt Nam anh hùng của quê hương Vĩnh Long.